theo báo cáo của kiểm toán nhà nước trong nền độ ngân sách năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Nhiều dự án sử dụng vốn ODA hiệu quả chưa cao, giải ngân chậm, nợ công có xu hướng gia tăng.
Và vấn đề này đang được Quốc hội quan tâm và quyết tâm giải quyết.
Kết quả kiểm toán cho biết, hiệu quả sử dụng nguồn vốn ODA được đánh giá là chưa tương xứng với nguồn lực đầu tư.
Chất lượng công trình chưa cao gây lãng phí, tổng mức đầu tư thay đổi nhiều lần.
Giải phóng mặt bằng không đúng tiến độ dẫn đến giải ngân chậm.
đến đầu năm hai nghìn mười chín mức giải ngân vốn oda chỉ được gần hai tỷ đồng
Đặc biệt vấn đề giải phóng mặt bằng là các địa phương rất chậm.
Tỷ đồng, đạt 7% trên tổng số 28.000 tỷ đồng số vốn được Quốc hội giao.
Nhiều dự án sai cơ cấu vốn, chậm hoàn thành tiến độ.
Trong khi hiệp định vay vốn ODA đã hết hiệu lực.
Giải ngân chậm góp phần làm cho nợ công có xu hướng gia tăng 7,13% so với năm 2017.
Vấn đề về nợ công chúng ta vẫn khẳng định là vẫn nằm trong giới hạn của Quốc hội cho phép.
Nó vẫn đảm bảo an toàn và trong giới hạn.
Nhưng tuy nhiên thì.
Nó vẫn tăng lên.
Tiếp tục nợ công vẫn tăng lên.
Điều đó là cái điều mà cũng xu hướng vẫn còn tăng.
Tuy nhiên trong đó đặc biệt vấn đề về cái giải ngân vốn ODA chậm.
Để nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn vốn ODA.
Dự thảo luật đầu tư công sửa đổi vừa được Quốc hội thông qua.
Đã bổ sung trong quy trình phê duyệt đề án.
Đó là trình Thủ tướng xem và quyết định chủ trương đầu tư.
Việc sửa đổi luật cũng nhằm tạo sự thống nhất giữa luật quản lý nợ công.
Và luật đầu tư công với các dự án ODA.
Khâu đề xuất dự án trình cho Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thì nhằm là tăng cường cái quản lý nợ công.
Vì trong thời gian vừa qua thì cái nợ công tăng nhanh.
Đặc biệt là cái việc giải ngân các cái dự án vốn ODA.
Thì những năm trước thường là vượt cái dự toán được phân bổ.
Ủy ban Tài chính Ngân sách cho biết.
Trong bối cảnh nguồn vốn ODA và nguồn vốn vay.
Ưu đãi của các đối tác phát triển đang giảm đáng kể.
Sẽ làm nghĩa vụ trả nợ gốc của chính phủ lên gấp đôi.
Do vậy, việc bổ sung quy trình phê duyệt dự án ODA.
Đảm bảo sử dụng nguồn vốn hiệu quả là điều cần thiết.
Những thay đổi trong luật đầu tư công sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.